Không được tận thu giá dịch vụ y tế tại các cơ sở công lập, tiền giường phải được xây dựng quyết định giá cho từng loại giường.
Đó là khẳng định mà Bộ Y tế vừa đưa ra tại buổi gặp mặt báo chí thông tin về xây dựng giá dịch vụ.
Chăm sóc sức khỏe, khám bệnh, chữa bệnh theo yêu cầu tại cơ sở y tế công lập.
Giải thích về dịch vụ ngày giường bệnh mà trước đó nhiều báo chí đã thông tin về việc bệnh viện công có thể thu tới 4 triệu đồng một ngày.
Đại diện Bộ Y tế đã giải thích, thông tư có quy định mức giá tối đa là 4 triệu đồng đối với loại một giường một phòng.
Tuy nhiên, giường điều trị có hàng chục loại nên không phải cứ một giường một phòng là được thu 4 triệu đồng.
Các bệnh viện phải xây dựng quyết định cho từng loại như hồi sức tích cực, giường sau các phẫu thuật loại đặc biệt, giường điều trị nội khoa.
Chi phí vật tư chăm sóc người bệnh cũng phải tính theo từng loại giường.
Người bệnh nặng phải luôn có một điều dưỡng chăm sóc 24 trên 24 giờ.
Người nhà không phải chăm sóc thì giá khác với giường cũng chăm.
Cũng từ ngày 20 tháng 8 tới đây, thông tư 13, 14 về thống nhất giá dịch vụ khám chữa bệnh giữa các bệnh viện.
Bao gồm giá khám chữa bệnh có bảo hiểm y tế và ngoài phạm vi bảo hiểm y tế sẽ chính thức có hiệu lực.
Theo đó, giá dịch vụ y tế sẽ tăng từ 2 đến 10% dựa vào thay đổi mức lương cơ sở.